Đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành kiểm tra phát hiện.
Xử lý một cơ sở cắt tóc gội đầu hoạt động trái phép bất chấp các quy định về việc phải tạm dừng để phòng chống dịch.
Đó là salon tóc Nam Tuyết Trinh ở số 42A đường Lý Tự Trọng, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện cơ sở đang có ba nữ nhân viên phục vụ ba khách nam trong phòng kín.
Tất cả đều không tuân thủ quy định 5K về phòng chống dịch.
Khi đoàn kiểm tra đến thì tất cả bỏ trốn vào khu vực nhà vệ sinh của salon.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản ghi nhận sự việc, đồng thời tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh của cơ sở để tiếp tục xử lý theo quy định.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra cũng lập biên bản xử lý vi phạm hành chính đối với các cá nhân có mặt tại salon tóc nói trên vi phạm quy định phòng chống dịch.
ngoài ra đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản ghi nhận sự việc đồng thời tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh của cơ sở